Tăng nhiều, không chỉ một mà có thể chục, thậm chí vài chục ổ dịch, chùm ca bệnh, nhưng đây là điều khó tránh khỏi, chúng ta xác định và chấp nhận, ông Tuấn nói. Cũng theo Phó Giám đốc CDC Hà Nội, nguyên nhân là do Hà Nội và các tỉnh mở cửa, nới lỏng các hoạt động.
Bên cạnh đó, người dân có thể đi lại giữa các vùng dịch, đặc biệt là người dân về từ các vùng đang có dịch.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và một số địa phương đang có dịch ở phía Bắc như Phú Thọ, Bắc Giang.
Vì vậy, việc phát hiện các ca Covid-19 tại cộng đồng là điều dễ hiểu.
Điều quan trọng nhất theo ông Tuấn là xác định dịch xuất hiện ở đâu phải khoanh gọn, dập nhanh tại khu vực đó.
Chiến lược chống dịch này cũng khác hoàn toàn so với trước đây.
Nếu như trước chúng ta chủ trương giãn cách, phong tỏa để chống dịch thì nay không phong tỏa, đóng cửa.
Tập trung dập dịch nhanh ở các ổ dịch nhằm đảm bảo mục đích phát triển kinh tế, ông Tuấn nói thêm.
Ông Tuấn cũng thông tin thêm, hiện tại Hà Nội chưa có chủ trương cách ly, điều trị F1, F0 tại nhà.
Ông cũng nhấn mạnh, dù chiến lược chống dịch COVID-19 thay đổi, nhưng bài học phòng chống dịch không thay đổi.
Đó là người dân vẫn phải tuân thủ tuyệt đối các khuyến cáo như đeo khẩu trang, khai báo y tế, giữ khoảng cách, rửa tay thường xuyên.
Đặc biệt, theo ông Tuấn, người dân đi về từ vùng dịch, các tỉnh phải khai báo y tế nhanh chóng, trung thực để kiểm soát.
Theo CDC Hà Nội, 7 ổ dịch hiện tại của thành phố là ổ dịch Phú Vinh, Hoài Đức, Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, Mê Linh, Lĩnh Nam, Hoàng Mai.
Sài Sơn, Quốc Oai, Lê Đức Thọ, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm, Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa, Đống Đa và Ninh Hiệp, Gia Lai.
Ngày hôm qua, ngày 3 tháng 11, ổ dịch tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh phát hiện từ ngày 27 tháng 10, ghi nhận thêm 28 ca Covid-19.
Như vậy, kể từ ca chỉ điểm phát hiện hôm 26 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội tới nay đã công bố tổng số 108 ca COVID-19 thuộc chuỗi lây nhiễm này.
Tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Từ ngày 24 tháng 10 đến nay, ổ dịch này ghi nhận tổng cộng 138 ca nhiễm.
Các ca số trú tại huyện Quốc Oai, còn lại là người huyện Thanh Oai, quận Hà Đông, Ba Đình và thị xã Sơn Tây.
Ổ dịch tại chợ Ninh Hiệp ở huyện Gia Lâm trong 4 ngày ghi nhận 7 ca nhiễm.
Người đầu tiên là nam thanh niên sinh năm 1993 ở Bồ Đề, Long Biên.
Ngày 24 tháng 10 có đi chợ Ninh Hiệp mua đồ, các ca còn lại phân bố ở Gia Lâm, Hà Nội.
Ổ dịch ở Nam Dư, Lĩnh Nam đến nay cũng đã ghi nhận 23 ca Covid-19.
Chuỗi lây nhiễm liên quan salon tóc Mẹ Ớt số 36A Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa kể từ ca Covid-19 đầu tiên.
Chưa rõ nguồn lây, làm việc tại salon tóc Mẹ Ớt, phát hiện ngày 23 tháng 10.
Chuỗi lây nhiễm này tới nay đã có tổng cộng 38 F0.
Ngoài ra, thành phố còn các ổ dịch là Đức Thọ, Mỹ Đình, ổ dịch Ô Chợ Dừa, Đống Đa và ổ dịch Phú Vinh, Hoài Đức.
Cộng dồn số ca Covid-19 tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 là 4.588 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.737 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.851 ca. Thưa quý vị.
Mới đây vào khuya ngày 4 tháng 11, một nhóm có 24 người ở Hà Nội đã đến bệnh viện yêu cầu được xét nghiệm COVID-19.
Và kết quả là có 9 trường hợp trong nhóm này có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông, Hà Nội vừa có báo cáo gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc phát hiện chùm ca bệnh COVID-19 phức tạp được phát hiện qua khám sàng lọc trên địa bàn.
Cụ thể, vào hồi 0 giờ ngày 4 tháng 11, Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông nhận được thông tin.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông có một nhóm 24 người đến bệnh viện yêu cầu được xét nghiệm COVID-19.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm PCR, cơ quan chức năng phát hiện có 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 8 trường hợp có địa chỉ tại quận Hà Đông và một trường hợp tại huyện Chương Mỹ.
Ngay sau đó, Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông đã tổ chức cuộc họp khẩn giao công an quận chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các phường kiểm tra, rà soát những cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Có tính chất nhạy cảm, những tụ điểm có nguy cơ trên địa bàn.
Nắm bắt, quản lý chặt chẽ người về từ các địa phương khác, yêu cầu thực hiện khai báo y tế.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Đồng thời, các cơ quan liên quan cũng đã tiến hành cách ly F1 theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trong đó người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi, trẻ em.
Được thực hiện cách ly tại nhà và có người chăm sóc cách ly cùng.
Trao đổi với phóng viên Dân Trí chiều ngày 4 tháng 11, ông Phan Cao Đăng,
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú La cho biết, liên quan đến nhóm người kéo đến bệnh viện.
Lúc nửa đêm yêu cầu được xét nghiệm thì có 7 trường hợp đang tạm trú tại quán massage.
Tại khu dịch vụ 4 Văn Phú, phường Phú La.
Sau khi tiếp nhận thông tin từ ngành y tế, chính quyền sở tại đã lập tức tiến hành.
Các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Cũng theo ông Đăng, 7 trường hợp nghi mắc COVID-19 này là các công dân ở tỉnh thành khác.
Về cư trú trên địa bàn.
Kể từ thời điểm thành phố có quy định tạm dừng hoạt động dịch vụ massage.
Cơ sở kinh doanh này cũng đã tạm dừng hoạt động.
Bước đầu xác định trong suốt thời gian vừa qua, cơ sở này không có dấu hiệu lén lút hoạt động.
Hiện cơ quan y tế đang điều tra dịch tễ để xác định nguồn lây của các trường hợp này.
Phường đã tiến hành phong tỏa tạm thời khu vực có liên quan với quy mô khoảng 40 hộ dân.
Để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, khoanh vùng dập dịch, ông Đăng khẳng định.
Theo thông tin từ huyện Quốc Oai, ngày 4 tháng 11, huyện tiếp tục ghi nhận thêm 9 ca dương tính SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca COVID-19 trên địa bàn lên 106 ca tính từ ngày 24 tháng 10 cho đến nay.
Theo đó, 9 ca dương tính SARS-CoV-2 mới gồm NVC, sinh năm 2002, địa chỉ tại Văn Khê.
TDB Ngô Sài.
Thị trấn Quốc Oai, NTT, sinh năm 1980, địa chỉ tại Văn Khê, TDB Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai.
CTH sinh năm 1958, địa chỉ tại Cầu Thân, TDB Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai.
NVH sinh năm 2004, địa chỉ tại Văn Khê, TDB Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai.
NTH sinh năm 2011, địa chỉ tại Văn Khê, TDB Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai.
NTD sinh năm 2011, địa chỉ tại Cầu Thân, TDB Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai.
TTMC, sinh năm 2018, địa chỉ tại Cầu Thân, TDB Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai.
VTHV sinh năm 1988, địa chỉ tại xóm Bảo Tháp 1, TDB Ngô Sài.
Đi chăm sóc F tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Và NDHS sinh năm 2021, địa chỉ tại phố huyện, thị trấn Quốc Oai.
Theo thống kê từ ngày 24 tháng 10 năm 2021 đến nay, huyện Quốc Oai ghi nhận 106 ca mắc COVID-19.
Lực lượng chức năng của huyện và các địa phương đã điều tra truy vết và đưa đi cách ly y tế.
Tập trung cách ly tại nhà 795 trường hợp F1, trao quyết định cách ly tại nhà 3.950 trường hợp F2.
Hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe tại nhà hơn 7.000 trường hợp F3.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai, hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Đang diễn biến phức tạp, khó lường, để chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19, huyện đề nghị người dân.
Không nên chủ quan, cần cảnh giác cao độ và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh.
Khi tiếp xúc với trường hợp mắc Covid-19, cần liên hệ ngay với trạm y tế, xã, thị trấn nơi cư trú.
Để được tư vấn, hướng dẫn. Cần thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tụ tập, khai báo y tế. Huyện cũng khuyến cáo người dân hạn chế ra ngoài, chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác.
Hoặc khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Xin được chuyển sang tin tức COVID-19 tại tỉnh Phú Thọ.
Thưa quý vị, vừa qua theo thông tin được cập nhật, trong số 50 ca mắc mới ở tỉnh Phú Thọ thì có 3 bệnh nhân.
Là cán bộ của Sở Giao thông Vận tải và có 4 nhân viên quán karaoke.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết, địa phương này vừa ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 mới.
Theo CDC tỉnh Phú Thọ, trong các ca mắc COVID-19 mới, có 3 cán bộ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ.
Và 4 nhân viên quán karaoke New Ruby.
Ba cán bộ của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Thọ đều từng đến hát tại quán karaoke New Ruby và Khánh Linh.
Tính từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, toàn tỉnh Phú Thọ ghi nhận
Ca mắc Covid-19, trong đó thành phố Việt Trì có 458 ca, huyện Lâm Thao có 148 ca.
Huyện Phù Ninh có 107 ca, huyện Thanh Sơn có 73 ca, thị xã Phú Thọ có 19 ca.
Huyện Tam Nông có 13 ca, huyện Tân Sơn có 8 ca, huyện Thanh Thủy có 5 ca, huyện Cẩm Khê có 3 ca.
Huyện Yên Lập có 2 ca, huyện Hạ Hòa có 2 ca và huyện Thanh Ba có 1 ca.
Trong số các bệnh nhân mắc COVID-19 có 191 trẻ em dưới 16 tuổi, 3 phụ nữ có.
Thai, 81 người trên 50 tuổi, 33 người trên 65 tuổi, 16 người có bệnh nền.
Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thanh Sơn đã ký quyết định xử phạt hai quán karaoke New Ruby và Khánh Linh.
Phố Cầu Đất, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn.
Mỗi quán 35 triệu đồng do vi phạm và không chấp hành các quy định trong việc kinh doanh, hành chính.
Không thực hiện quyết định áp dụng các biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Sử dụng nhân viên phục vụ trong một phòng hát karaoke vượt quá số lượng quy định, hoạt động quá giờ cho phép.
Ông Bùi Quốc Nam là Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu, ngày 4 tháng 11 cho biết.
10 ngày qua, tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp, số lượng F0 tăng rất nhanh.
Và tình hình này gây áp lực rất lớn đến công tác phòng bệnh điều trị trên địa bàn của tỉnh.
Hệ thống điều trị quá tải một cách nhanh chóng, tạo sức ép rất lớn lên cả y tế và chính quyền, ông Nam nói.
Trong số 250 ca nhiễm mới có 60 ca dưới 18 tuổi, 153 ca cộng đồng.
Nhiều nhất là thành phố Bạc Liêu với 91 ca cộng đồng, huyện Đông Hải 31 ca, thị xã Giá Rai 18 ca.
Các trường hợp này phát hiện qua truy vết liên quan chuỗi lây nhiễm tại 3 nhà máy thủy sản và tầm soát cộng đồng.
Ngành chức năng Bạc Liêu đang tập trung lực lượng khoanh vùng, truy vết, cách ly F1 để hạn chế lây lan trong cộng đồng.
Người đang cách ly tập trung, trong đó có 2.041 F1, 953 người về từ vùng dịch.
Đánh giá nguyên nhân bùng phát dịch mấy ngày qua, ông Nam cho rằng.
Do lực lượng người về từ các tỉnh rất đông, 10 ngày đầu tháng 10 thống kê trên 26.000 người.
Trong số này, tỷ lệ mắc COVID-19 nhiều.
Đây là nguồn lây chính trong cộng đồng vì trước khi bà con về thì tình hình tại Bạc Liêu rất ổn.
Là một trong các địa phương ít ca nhiễm nhất miền Tây.
Lượng người về quê tự phát quá lớn đã làm cho dịch tăng lên mức khủng khiếp, ông Nam nói.
Ông cho rằng bà con về đã tiếp xúc với người thân, dòng họ, cộng đồng.
Trong số này, nhiều người làm công nhân nhà máy dẫn đến phát sinh các ổ dịch lớn, mức độ lây lan nhanh, rộng.
Từ hôm ngày 2 tháng 11, Bạc Liêu đã nâng cấp độ dịch toàn tỉnh từ cấp 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Lên cấp 4 vùng đỏ, nguy cơ rất cao.
Trong đó, thị xã Giá Rai và thành phố Bạc Liêu là cấp độ 4, huyện Đông Hải, Phước Long và Hồng Dân cấp độ 3, nguy cơ cao.
Huyện Vĩnh Lợi và Hòa Bình cấp độ 2, trong 64 xã phường thị trấn thì có 20 đơn vị thuộc vùng đỏ.
Vùng cam và 36 vùng vàng.
Hiện tất cả lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch tập trung 100% nhân lực làm nhiệm vụ.
Các địa bàn thuộc vùng đỏ đã nhanh chóng thiết lập, vận hành các chốt kiểm soát COVID-19.
Số bệnh nhân quá đông đang tạo sức ép lớn lên hệ thống y tế điều trị của tỉnh Bạc Liêu.
Với nguồn lực hiện tại thì cơ sở vật chất của ngành y tế còn rất hạn chế.
Nguồn nhân lực không bảo đảm cho công tác phòng chống dịch.
Với số lượng bệnh nhân tăng như vậy, người đứng đầu ngành y tế Bạc Liêu nói.
Ông Nam không cho biết số nhân sự y tế tại chỗ tham gia chống dịch là bao nhiêu.
Song nói rõ cần chi viện 65 bác sĩ, trong đó có 15 bác sĩ chuyên khoa hồi sức cấp cứu và 170 điều dưỡng.
Hệ thống điều trị COVID-19 tại tỉnh Bạc Liêu đang được thiết lập theo mô hình 3 tầng.
Tuy nhiên, điểm đặc biệt theo ông Nam là Bạc Liêu quyết định không lập các bệnh viện dã chiến.
Để thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 mà trưng dụng trường học, ký túc xá sinh viên.
Các cơ sở y tế các cấp làm nơi tiếp nhận điều trị.
Hệ thống y tế tỉnh Bạc Liêu trước đây có khả năng tiếp nhận, điều trị khoảng 2.000 F0.
Hiện tỉnh đã chuẩn bị cho kịch bản 5.000 ca nhiễm, trong đó hơn 100 ca nặng.
Tầng điều trị thứ ba, hồi sức tích cực, tầng 3 của tỉnh đang điều trị 80 F0, tầng 2 có 70 F0.
Tỉnh trưng dụng tối đa các cơ sở y tế hiện có để điều trị bệnh nhân và truy vết cách ly F1.
Hiện tại, năng lực y tế tỉnh cơ bản đáp ứng điều trị bệnh nhân nặng ở mức 100 ca.
Nhưng nếu tiếp tục có thêm F0 nặng nữa thì thiếu rất nhiều máy thở phục vụ điều trị.
Giám đốc Sở Y tế Bạc Liêu nói và cho biết, vì thế rất cần sự hỗ trợ của Bộ Y tế, các bệnh viện tuyến trên.
Hiện chưa rõ số máy thở Bạc Liêu đang có cũng như hệ thống oxy y tế được chuẩn bị như thế nào.
Đến nay, Bạc Liêu đã nhận được sự hỗ trợ của Bệnh viện Chợ Rẫy và Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, Tp Hcm.
Ngoài ra, Bạc Liêu cũng đặt vấn đề với quân khu 9 để hỗ trợ nguồn nhân lực phục vụ chống dịch.
Trang thiết bị, tỉnh vận động doanh nghiệp, mạnh thường quân, các nhà hảo tâm hỗ trợ thuốc men, đồ bảo hộ, phục vụ phòng chống dịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu quyết định bổ sung 850 giường điều trị COVID-19 đặt tại trường Trung học phổ thông Bạc Liêu.
Đường Nguyễn Tất Thành, khóm 5, phường 1, thành phố Bạc Liêu, khu A ký túc xá sinh viên tỉnh Bạc Liêu và cơ sở y tế huyện Đông Hải.
Ông Nam cũng cho biết tỉnh đang đẩy nhanh tối đa tốc độ tiêm vaccine, cố gắng đến ngày 10 tháng 11.
Độ bao phủ trên 90% dân số trên 18 tuổi. Khi đó, tình hình dịch bệnh sẽ được khống chế sớm, số lượng bệnh nhân ở tầng 2, 3 sẽ giảm nhiều.
Toàn tỉnh đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 490.121 người, tỷ lệ hơn 75% người 18 tuổi trở lên.
Trong đó 107.376 người được tiêm đủ hai mũi trên 16%.
Trước tình hình số ca F0 mới liên tục tăng tại một số địa phương, nhiều ổ dịch mới phát hiện tại cộng đồng, nhà máy là chùm ca bệnh.
Chính quyền Cần Thơ và Kiên Giang đã nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3 ở những quận huyện có nguy cơ cao.
Thông tin từ Sở Chỉ huy chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Cần Thơ cho biết, sau 14 ngày, từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11.
Số ca F0 mới phát hiện liên tục tăng, trên 2.100 ca F0, tăng hơn 3 lần so với 2 tuần trước đó.
Đặc biệt, có nhiều ổ dịch mới tại các khu dân cư, khu công nghiệp, bệnh viện tại nhiều quận, huyện, vì thế đã có nhiều điều chỉnh.
Cần Thơ vẫn ở cấp độ 2. Tuy nhiên.
Các quận huyện đều đổi màu, cụ thể có 5 quận huyện thuộc cấp độ 2, quận Cái Răng và các huyện Phong Điền, Thới Lai, Cờ Đỏ, Vĩnh Thạnh.
Có 4 quận nâng lên cấp độ 3 màu cam là quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Ô Môn, Thốt Nốt.
Trong 83 xã phường có 13 xã phường thuộc cấp độ 3, 7 xã phường cấp độ 4 màu đỏ, còn lại là cấp độ 1 và 2.
Đánh giá này có nhiều thay đổi so với báo cáo cập nhật cấp độ dịch của Cần Thơ ngày 30 tháng 10.
Theo báo cáo này, có một quận đạt cấp độ 1, còn lại 8 quận huyện thuộc cấp độ 2.
Theo Sở Y tế Cần Thơ, tại 3 tầng điều trị bệnh nhân COVID-19 hiện có 1.890 bệnh nhân, trong đó tầng 3 là bệnh nhân nặng có 51 trường hợp.
Để giảm tải cho hệ thống điều trị và y tế trong việc cách ly F1, F0, Cần Thơ đang rà soát, đánh giá lại để thí điểm tổ chức cách ly tại nhà.
Một số trường hợp F1 đủ điều kiện và tổ chức cho y tế cơ sở theo dõi điều trị F0 không triệu chứng tại cộng đồng.
Trong khi đó, tại Kiên Giang, ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đã ký quyết định về việc điều chỉnh cấp độ dịch ở thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành.
Hòn Đất lên cấp độ 3, nguy cơ màu cam, áp dụng từ 14 h ngày 5 tháng 11.
Đồng thời, giao cho Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành tổ chức đánh giá cấp độ dịch ở các xã, phường trên địa bàn quản lý.
Thực hiện các biện pháp hành chính bổ sung hạn chế người dân ra khỏi nhà từ 19 giờ hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.
Việc áp dụng.
Các biện pháp hành chính kèm theo sẽ do Ủy ban nhân dân các cấp hướng dẫn cho người dân áp dụng phù hợp theo thông báo ngày 28 tháng 10 của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Thưa quý vị, mới đây Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng khóa 16 họp kỳ họp thứ 3 thông qua cơ chế đặc thù trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cùng với nhiều nghị quyết quan trọng.
Theo nghị quyết về cơ chế đặc thù trong công tác phòng chống dịch COVID-19 vừa được Hội đồng Nhân dân.
Thành phố Hải Phòng thông qua, người được Ủy ban Nhân dân thành phố huy động làm nhiệm vụ tại các trạm chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Cửa ngõ ra vào thành phố được bồi dưỡng 75.000 đồng một người một ngày đối với người đang hưởng lương ngân sách nhà nước.
Và 150.000 đồng một người một ngày đối với người không hưởng lương ngân sách, hỗ trợ tiền ăn với mức 80.000 đồng một người một ngày.
Thành viên các tổ kiểm tra liên ngành, tổ tuần tra, xử lý vi phạm hành chính về phòng chống dịch COVID-19, thành viên các tổ, chốt cộng đồng, các trạm chốt tại các khu vực cách ly.
Phong tỏa được hỗ trợ 80.000 đồng một người một ngày.
Nghị quyết cũng quy định chính sách hỗ trợ chi phí xét nghiệm diện rộng sàng lọc SARS-CoV-2, chính sách hỗ trợ thực hiện hỏa táng và hỗ trợ chi phí lưu trú trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đại biểu Lưu Xuân Cải, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh thành phố Hải Phòng cho rằng, 2 năm qua, thành phố đã quyết liệt trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đạt kết quả tốt.
Tuy nhiên, diễn biến dịch bệnh vẫn phức tạp, khó lường, đòi hỏi thành phố cần có cơ chế, chính sách phù hợp, mang tính đặc thù để chủ động huy động nhân lực, vật lực đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch trong tình hình mới.
Vì vậy, cơ chế đặc thù trong công tác phòng chống dịch COVID-19 được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua là rất phù hợp.
Để thực hiện nghiêm túc chặt chẽ nghị quyết lần này, tôi đề nghị cần thường xuyên tăng cường kiểm tra, kiểm soát, giám sát của các cơ quan chức năng.
Không để tình trạng vi phạm về tài chính, chúng ta rất mừng gần 2 năm qua không có tình trạng và kỷ luật và vi phạm chi tiêu tài chính.
Tuy nhiên, cũng cần hết sức chặt chẽ trong kiểm tra, giám sát trong việc chi tiêu.
Tôi cũng đề nghị sau từng đợt cần chỉ đạo thanh quyết toán kịp thời, chính xác.
Hiện tại tình trạng đọng nợ trong thanh quyết toán cho các lực lượng tham gia chống dịch tại các địa phương.
Đại biểu Lưu Xuân Cải cho biết.
Tại kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng cũng thông qua một số nghị quyết quan trọng.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố như xây dựng chính quyền số giai đoạn
Điều chỉnh, bổ sung kế hoạch đầu tư công năm 2021, bổ sung danh mục các dự án đầu tư cần chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa.
Đất rừng phòng hộ, rừng đặc dụng, danh mục các dự án phải thu hồi đất, mức vốn ngân sách dự kiến cấp cho việc bồi thường.
Giải phóng mặt bằng trên địa bàn thành phố năm 2020.
Liên quan đến chùm ca nhiễm COVID-19 tại cơ sở giết mổ bò ở thành phố Bà Rịa, thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng chức năng vẫn chưa xác định được nguồn lây và trong đó có một bệnh nhân đã tử vong.
Hiện nay, lực lượng chức năng thành phố Bà Rịa, Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục truy vết các trường hợp liên quan đến chùm ca nhiễm COVID-19.
Tại cơ sở giết mổ bò của công ty trách nhiệm hữu hạn Kim Thu, phường Long Tâm, thành phố Bà Rịa.
Liên quan đến chùm ca nhiễm Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch phường Long Tâm và phường Long Toàn.
Truy vết 17 ca nhiễm COVID-19 nhưng chưa xác định nguồn lây.
Theo thông tin ban đầu, trong 17 ca nhiễm COVID-19 có trường hợp là nam công nhân làm việc tại cơ sở giết mổ bò.
Của công ty trên thuê phòng trọ ở phường Long Tâm, ở cùng vợ đã tử vong vào ngày 3 tháng 11.
Ngay sau khi công nhân này tử vong, người vợ đã đến địa phương khai báo cho hay trước khi chồng chết có biểu hiện sốt, ho.
Kết quả xét nghiệm PCR sau đó, cả hai vợ chồng dương tính.
Covid-19. Thi thể của công nhân này đã được hỏa táng ngay sau đó.
Theo Trung tâm Chỉ huy Phòng chống dịch phường Long Tâm, tất cả 17 trường hợp F0 tại công ty trên đều đã tiêm một mũi vaccine.
Hiện lực lượng chức năng đã truy vết 28 trường hợp F1, trong đó có 12 trường hợp tại phường Long Tâm và 16 trường hợp ở các địa phương khác.
Hiện lực lượng chức năng Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành phong tỏa tạm thời khu vực xung quanh công ty.
Trên đường Trần Phú, phường Long Tâm và hai khu nhà trọ tại phường này để phòng chống covid mười.
19.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin COVID-19 của chúng tôi ngày hôm nay.
Để cập nhật, theo dõi những thông tin mới nhất, quý vị đừng quên nhấn like, share và đăng ký trên kênh.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.